Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết đã tiếp nhận thêm bệnh nhân bị ngộ độc botulinum liên quan đến pate Minh Chay.
Đây là trường hợp thứ 10 được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh và là ca thứ 7 cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân vừa được khoa nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận.
Suốt một tháng qua điều trị yếu liệt cơ tại một bệnh viện tuyến tỉnh.
Các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy tiến hành điều tra bệnh sử, đánh giá và hội chẩn chuyên môn.
Xác định bệnh nhân ngộ độc botulinum sau khi ăn pate Minh Chay.
Đây là trường hợp thứ 7 ngộ độc pate Minh Chay được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Dù tất cả các ca bệnh đã qua nguy kịch, song sức khỏe đều chưa được phục hồi bình thường.
Nhiều bệnh nhân còn phải thở máy nhiều tháng.
Tính chung cả thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 10 trường hợp cấp cứu liên quan đến pate Minh Chay.